Thưa quý vị, chợ là nơi dễ lây lan dịch Covid-19.
Xác định được vấn đề này nên công tác phòng dịch ở các chợ đang được các địa phương giám sát chặt chẽ.
Tại khu vực nông thôn của tỉnh Quảng Ngãi, các chợ đều được tăng cường phòng dịch, không chủ quan lơ là.
Ghi nhận tại một chợ quê ở nông thôn thời dịch Covid.
Hai chốt kiểm soát dịch được kích hoạt tại chợ Bình Hòa, huyện Bình Sơn của tỉnh Quảng Ngãi.
Để vào bên trong chợ, tất cả người dân đều phải qua khu vực kiểm soát dịch.
Đo thân nhiệt, sát khuẩn là yêu cầu bắt buộc tại chợ.
Lực lượng kiểm soát dịch cũng cho khai báo y tế đối với người từ địa bàn ngoài xã tới mua bán.
Chợ Bình Hòa là một trong số những chợ nông thôn ở Quảng Ngãi thực hiện tốt công tác phòng chống dịch.
Hiện tại, tất cả các quầy hàng kinh doanh không thiết yếu trong chợ.
Đều đã đóng cửa.
Tiểu thương kinh doanh các mặt hàng hóa thiết yếu dù hoạt động mua bán.
Nhưng được yêu cầu thực hiện nghiêm công tác phòng dịch.
Người đến chợ mua bán phải giãn cách theo quy định.

Đến giờ này thì có cái hàng mặt hàng thiết yếu thì người ta cũng tham gia buôn bán.
Còn là có mặt hàng không thiết yếu thì hiện nay người ta cũng đã tự giác chấp hành và nghỉ tạm thời ở nhà.
Sau khi có thông báo mới thì sẽ thực hiện lại.
Chợ là nơi đáng lo nhất về nguy cơ bùng phát dịch covid mười chín.
Do vậy, giám sát chặt phòng dịch ở chợ như cách mà Quảng Ngãi đang thực hiện.
Sẽ góp phần hạn chế dịch xảy ra ở vùng.